Nhận được tin có ngư dân bị tai nạn tại khu vực đảo Thuyền Trai thuộc quần đảo Trường Sa.
Dạng sáng ngày 16 tháng 7, mặc dù tình hình thời tiết ngoài khơi khá bất lợi.
Cục Cứu hộ Cứu nạn Bộ Quốc phòng đã huy động trực thăng cứu hộ cùng lực lượng bác sĩ.
Bệnh viện Quân y 175 tại tp hcm tiếp cận ngư dân bị nạn cấp cứu kịp thời.
Thông tin ban đầu cho biết, hai ngư dân gặp nạn là Phạm Thanh Bằng.
sinh năm 1997 và Lê Văn Tĩnh, sinh năm 1990.
Sự cố xảy ra khi các ngư dân đang đánh bắt cá gần đảo Thuyền Chài trên tàu cá Bình Thuận.
Số hiệu BTH 97688 TS do anh Lê Minh Hùng làm thuyền trưởng.
Khi đang đánh bắt cá, một cần cẩu gãy đã đè lên hai ngư dân, gây nên các chấn thương nghiêm trọng.
Hiện trực thăng đã đưa hai ngư dân bị nạn từ đảo Thuyền Trài về đất liền.
Và được chuyển vào Bệnh viện Quân y 175 cứu chữa.
Các bác sĩ cho biết cả hai bước đầu đã qua cơn nguy kịch.
Tính từ cuối tháng 5 năm 2018 cho đến nay, Bộ Quốc phòng đã 4 lần sử dụng máy bay trực thăng.
Đưa bệnh nhân gặp nạn trên vùng biển Trường Sa về bờ cứu chữa.